Các doanh nghiệp trong nước chưa được như kỳ vọng, tỷ lệ chuyển giao công nghệ chưa cao. Trong khi đó, việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh ở một số nơi chưa đạt yêu cầu. Từ thực tế đó, thời gian qua, thành phố cũng đã tổ chức nhiều hội thảo, diễn đàn chuyên ngành nhằm chia sẻ và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, với mục đích đồng hành cùng doanh nghiệp, nâng cao khả năng cạnh tranh và thu hút đầu tư từ doanh nghiệp FDI. Thành phố cần có sự gắn kết, tương tác giữa tứ giác của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, đó là nhà nước, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học và nhà đầu tư tài chính.
Trong đó, doanh nghiệp vừa đóng vai trò là trung tâm, vừa là động lực cho hoạt động đổi mới sáng tạo.
Doanh nghiệp phải nâng cao năng suất lao động.
Tạo ra những sản phẩm có chất lượng và hàm lượng chất xám cao.
Doanh nghiệp còn là nơi đặt hàng, cung cấp nguồn nhân lực, tài chính.
Và quan trọng hơn là nơi xuất phát và triển khai các ý tưởng khởi nghiệp và ứng dụng công nghệ mới.
Nhà đầu tư nào hiểu biết, nắm bắt và có cái khả năng ứng dụng được những cái thành tựu khoa học kỹ thuật tiên tiến hiện đại vào trong cái việc phục vụ, hỗ trợ cho thành phố.
Đạt được những cái bốn cái mục tiêu mà.
Đề án đô thị thông minh đề ra thì tôi nghĩ rằng đó là những cái tiêu chí lớn chính để chúng tôi có thể là tìm ra được cái nhà đầu tư.
Các chuyên gia và nhà đầu tư cho rằng có rất nhiều bài toán đặt ra cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó, làm sao kết nối được các nguồn lực FDI để giải quyết một loạt bài toán về giải quyết giao thông, chất lượng sống.
Tại Việt Nam, hiện đã có những quy định pháp luật cho mô hình đối tác công tư.
nhưng chưa thực sự tạo sự tinh thần
Sự tin cậy cho nhà đầu tư mạnh dạn tham gia.
Là một thành phố năng động, sáng tạo.
Nhưng thành phố Hồ Chí Minh vẫn chịu những khuôn khổ chính sách chung như các thành phố khác.
Nhà đầu tư vẫn đang chờ đợi vào những chính sách đột phá của thành phố.
Hướng đến đô thị thông minh đó thì chúng ta phải biết là chúng ta đang sống trong một thế giới hội nhập sâu.
Với một cái lực cạnh tranh càng lúc càng mạnh mẽ.

Vì vậy, ở đây đó không thể dùng những cái kỹ thuật sản xuất.
Cổ điển hay là những cái phương thức mà quản lý nhân sự theo cái kiểu xưa thì chúng ta sẽ không thể nào cạnh tranh được.
Để xây dựng đô thị thông minh, thành phố kêu gọi đầu tư nhiều dự án quan trọng như xây dựng mô hình kiến trúc tổng thể của trung tâm điều hành đô thị thông minh.
nâng cấp hệ thống tổng đài khẩn cấp liên thông một trăm mười ba một trăm mười bốn một trăm mười năm
Tích hợp xây dựng trung tâm tiếp nhận và xử lý thông tin khẩn cấp, cứu nạn cứu hộ.
Thông qua đầu số viễn thông duy nhất. Mở rộng cổng thông tin 1022 thành cổng thông tin tiếp nhận và giải đáp thông tin của người dân, doanh nghiệp và tổ chức.
Tích hợp hệ thống các trạm quan trắc môi trường, xây dựng và tích hợp trung tâm quản lý chuyên ngành giáo dục y tế, xây dựng trung tâm điều hành giao thông thông minh.
Triển khai nền tảng tích hợp công nghệ cho trung tâm điều hành, xây dựng hoàn thiện cơ sở hạ tầng cần thiết cho trung tâm điều hành đô thị thông minh.
Đầu tư như thế nào để có lợi cho người dân của mình nhất. Và bởi vì là cái nguồn lực của thành phố tuy là một thành phố lớn nhất của Việt Nam nhưng cũng hữu hạn.
Vì vậy trong quá trình làm chúng tôi cũng phải tìm ra cái phương cách để mà chính cái đề án đô thị thông minh này cũng tạo ra cái nguồn lực cho thành phố.
Thông qua việc khai thác các cái dữ liệu phân tích được trong quá trình hoạt động của thành phố và đồng thời thì đây chúng tôi cũng hy vọng rằng là tạo ra một cái thị trường.
Cho các doanh nghiệp trong lĩnh vực công nghệ.
Thông tin truyền thông và lĩnh vực liên quan để tham gia vào cùng với thành phố để xây dựng cái đô thị này.
Việc triển khai xây dựng đô thị thông minh đòi hỏi phải bám sát công nghệ hiện đại.
Bên cạnh đó, cần phải có khả năng dự đoán, dự báo sự phát triển công nghệ để có thể lựa chọn công nghệ mang tính mở.
Có khả năng chuyển đổi, tích hợp giữa công nghệ hiện tại và tương lai.
Năm định hướng lớn của chính quyền thành phố đối với các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nước ngoài.
Đó là đảm bảo ổn định nhất quán các cơ chế chính sách, cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh để thu hút doanh nghiệp.
Cũng muốn làm sao để thu hút được cái trí tuệ, cái chất xám của các cái đối tác nước ngoài, bao gồm các chuyên gia, các nhà khoa học.
Rồi các cái cơ quan quản lý nhà nước về đô thị sáng tạo của các nước, rồi cả các doanh nghiệp lớn chuyên về các cái công nghệ sáng tạo và thông minh.
Chúng tôi cũng đã rất là cố gắng để làm sao mà đề xuất lãnh đạo thành phố để có thể.
Đi có thể nghiên cứu, học tập những cái kinh nghiệm quốc tế.
Để từ đó có thể chuyển dịch cái cơ cấu kinh tế và tăng cường cái mô hình phát triển kinh tế theo hướng tri thức.
Mỗi đồng vốn đầu tư vào nền kinh tế không chỉ đem lại lợi ích cho doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Mà cũng chính là thể hiện sự đồng tình ủng hộ các doanh nghiệp FDI với chính quyền thành phố.
Đó là kết quả của nỗ lực cải cách, xây dựng hệ thống hành chính kiến tạo, phục vụ.
Và là nguồn động viên để chính quyền và cộng đồng doanh nghiệp chung tay cùng phát triển.
Sự đóng góp của các doanh nghiệp, nhà đầu tư sẽ góp phần quan trọng.
Để thành phố xây dựng thành công đề án thành phố thông minh.
Sẽ có những cái tương tác mạnh hơn với các nhà đầu tư và các nhà đầu tư sẽ nhìn nhận.
Và nắm bắt được những cái tầm nhìn, những cái nhiệm vụ sắp tới.
Không chỉ là riêng cho trung tâm mô phỏng dự báo kinh tế xã hội không mà còn các cái nhiệm vụ khác.
Các cái trụ cột khác, ba cái trụ cột khác của cái trung tâm chung.
Của bốn cái trung tâm trong cái đề án xây dựng cái thành phố trở thành cái đô thị thông minh.
Thì chúng tôi sẽ có những cái tương tác mạnh và nhà đầu tư hiểu được cái tâm huyết của thành phố.
Trong cái việc mà sẽ thực hiện các cái nhiệm vụ trong cái đề án đô thị thông minh.
Cho các cái lĩnh vực của năm nay và những năm tiếp theo.
Xây dựng đô thị thông minh nhằm duy trì tăng trưởng kinh tế cao, bền vững, nâng cao mức sống của người dân.
Cung cấp cho người dân những dịch vụ sống tốt nhất, đảm bảo chính quyền phục vụ người dân tốt nhất.
Cũng như người dân tham gia vào quá trình quản lý, giám sát chính quyền.
Với mục tiêu không ngừng đổi mới, năng động, sáng tạo, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng và năng lực cạnh tranh của nền kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Phấn đấu sẽ trở thành một trong những trung tâm lớn về kinh tế, tài chính, thương mại.
Khoa học công nghệ của khu vực Đông Nam Á, trở thành thành phố thông minh.
Mục tiêu quan trọng của Thành phố Hồ Chí Minh trong đề án xây dựng thành phố trở thành thành phố thông minh.
Đó là nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống và giải quyết các vấn đề như kẹt xe, ngập nước, ô nhiễm.
Thực hiện 4 mục tiêu tổng quát, đảm bảo tốc độ tăng trưởng kinh tế bền vững, hướng đến kinh tế tri thức.
Quản trị đô thị hiệu quả trên cơ sở dự báo, nâng cao chất lượng môi trường sống và làm việc.
Tăng cường sự tham gia quản lý của người dân tổ chức.
Người dân có thể thụ hưởng các tiện ích như sử dụng năng lượng với chi phí thấp.
Hệ thống giao thông công cộng tiện lợi, dịch vụ y tế tốt.
Học sinh có thể học tại trường chất lượng, không khí trong lành, nguồn nước sạch, tỷ lệ tội phạm thấp.
Các hoạt động vui chơi giải trí đa dạng.
Người lao động sẽ có các dịch vụ hạ tầng cơ bản, đảm bảo khả năng cạnh tranh trên thương trường thế giới.
Kết nối Internet băng thông rộng, các nguồn năng lượng sạch, ổn định với chi phí thấp.
Các cơ hội để được học hành, trau dồi kỹ năng, kiến thức, chi phí cho không gian sống và làm việc vừa tầm thu nhập.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đang kỳ vọng về một đô thị thông minh.
Hướng đến nhiều tiện ích và chất lượng sống ngày càng tốt hơn.
Mong muốn chính quyền thành phố là có, tức là phục vụ, tức là những cái tiện ích cơ bản là phục vụ tốt cho người dân.
Chính quyền điện tử chẳng hạn vậy, để cho giảm các thủ tục hành chính.
Còn cái sinh hoạt ăn uống đi lại thì nó thuận tiện hơn.
Thực phẩm thì phải có rõ nguồn gốc chẳng hạn vậy.
Bây giờ phải làm sao cho công nghệ thông tin thật gần.
Mà trước hết thật gần thì tất cả các ứng dụng phải thật đơn giản.
Và trong đó tích hợp cái gì, nội dung đó tích hợp cái gì.
Tích hợp các vấn đề liên quan đến đô thị, liên quan đến hàng ngày quy hoạch ra sao, kẹt xe ra sao.
Hay là chẳng hạn như mùa mưa, ngày mưa đấy thì chỗ đường này đang bị ngập nước.
Tất cả những cái đó nên trở nên gọi là thông tin thật là cập nhật.
Nhưng mà cái ứng dụng công nghệ hay là sự.
Khai thác thông tin cũng thế.
Người dân phải được khai thác và khai thác một cách rất là dễ dàng.
Bây giờ trước đây là tôi thấy có những đơn giản như là việc đi sử dụng ô tô buýt.
Thì có những cái điểm đó.
Nhưng mà hình như vẫn chưa được, chưa sử dụng chưa được tốt lắm.
Thì trong cái quá trình xây dựng thành phố thông minh.
Đấy cũng là một điểm để cho con người ta đi lại dễ dàng hơn.
Tiếp cận các cái công việc.

Vụ vui chơi tiện ích dễ dàng hơn.
Rồi các cái dịch vụ công, đặc biệt là dịch vụ công.
Nên làm sao đó để cho người dân có thể tích hợp.
Có thể sử dụng trên những cái giao diện cực kỳ đơn giản đi.
Thưa quý vị, người dân của một thành phố thông minh.
Sẽ được thụ hưởng các tiện ích như năng lượng chi phí thấp.
Giao thông công cộng tiện lợi, tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.

Giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả.
Những hiến kế của người dân và doanh nghiệp về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở.
Mong được gửi về qua hộp thư email đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chuyên mục này vào 9 giờ 30 phút thứ Bảy tuần sau.
Kính chào tạm biệt.